Rất nhiều vụ việc nghiêm trọng đã được Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng quyết tâm xử lý đến cùng.
Tại cuộc họp ngày 1 tháng 10 năm 2016 của Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do Tổng Bí thư, Trưởng Ban Chỉ đạo Nguyễn Phú Trọng chủ trì.
Thường trực Ban chỉ đạo thống nhất, chủ trương trong thời gian tới cần tiếp tục đẩy nhanh tiến độ xử lý một số vụ việc, vụ án tham nhũng kinh tế đặc biệt nghiêm trọng.
Dư luận xã hội đặc biệt quan tâm, đưa 6 vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp ra xét xử sơ thẩm vào cuối năm 2016 và quý 1 năm 2017, gồm: 1.
Vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty In Thương mại và Dịch vụ Agribank.
Vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Tổng công ty Xây dựng Đường thủy Việt Nam.
Vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần Dệt Quế Võ và chi nhánh Quỹ hỗ trợ phát triển Bắc Ninh. 4.
Vụ án tham mô tài sản, rửa tiền xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vận tải Viễn Dương Vinashin. 5.
Vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, cho vay lãi nặng xảy ra tại phòng giao dịch Điện Biên Phủ, Ngân hàng Công thương Việt Nam, chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh.
Vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Dương.
Phát lệnh khởi tố và truy nã quốc tế với ông Trịnh Xuân Thanh, nguyên Phó Chủ tịch tỉnh Hậu Giang, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị PVC. Một ngày trước đó, C46 đã khởi tố vụ án hình sự cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng để điều tra khoản thua lỗ gần 3.300 tỷ tại Tổng công ty Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC thuộc Tập đoàn Dầu khí Việt Nam. Xác định bị can đã bỏ trốn, Bộ Công an phát lệnh truy nã quốc tế với ông này. Sau thời gian vào cuộc, Ủy ban Kiểm tra Trung ương xác định giai đoạn 2007-2013, người đứng đầu PVC là ông Trịnh Xuân Thanh và Ban Thường

Về tội cố ý làm trái quy định trong quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng. Chưa đầy 3 tháng sau, ngày 12 tháng 12, ông Trần Phương Bình, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Chính phủ Đông Á, Đông Á Bank, bị khởi tố vì những sai phạm liên quan khoản tiền 2.000 tỷ đồng thất thoát.
mười một vụ án cố ý làm trái quyết định của nhà nước về quả nghiêm trọng lợi dụng trực vụ vi phạm quyết định về cho vai trong hoạt động của các tổ chức tiến dụng xảy ra tại ngân hàng công thương việt nam chi nhánh tp hcm